Trong hai ngày 12 và ngày 13 tháng 2, Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO tiến hành hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng tại Bruxelles, Bỉ.
Nhằm thảo luận các vấn đề then chốt của khối, trong đó bao gồm sứ mệnh của NATO ở Iraq, Afghanistan và cuộc chiến chống chủ nghĩa khủng bố quốc tế.
Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng NATO tập trung thảo luận một loạt vấn đề khác nhau như vai trò của NATO tại Iraq, tình hình ở Afghanistan.
Sứ mệnh huấn luyện của NATO tại quốc gia này nhằm hỗ trợ tiến trình hòa bình trong nỗ lực tìm một giải pháp chính trị.
Các bộ trưởng cũng sẽ thảo luận các cách thức mà NATO có thể hỗ trợ hơn nữa trong cuộc chiến chống IS và chủ nghĩa khủng bố quốc tế.
Các bộ trưởng cũng sẽ thảo luận về sự hợp tác giữa NATO và Liên minh châu Âu.
Phản ứng của NATO đối với hệ thống tên lửa mới của Nga cũng là một trong những vấn đề chính được thảo luận trong chương trình nghị sự.
Trong bối cảnh hiệp ước INF đã bị hủy bỏ.